Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 8 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về mức phạt tiền tối đa đối với các hành vi vi phạm hành chính.
Trong một số lĩnh vực đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban pháp luật, đa số ý kiến trong Ủy ban tán thành với đề xuất của.
Chính phủ tại tờ trình. Đó là mức phạt tiền đối với các vi phạm hành chính trong một số lĩnh vực.
Đối ngoại, hợp tác quốc tế là 30 triệu đồng. Cụ thể là vi phạm trong lĩnh vực hoạt động của các.
Tổ chức phi chính phủ nước ngoài và lĩnh vực hoạt động tổ chức hội nghị, hội thảo quốc tế.
Ngoài phạt tiền, cơ quan có thẩm quyền cũng có thể xử lý bằng các hình thức khác nhau tùy theo.
Hành vi vi phạm như đấu tranh ngoại giao, tước quyền sử dụng giấy phép, vi phạm nặng thì trục xuất.
Tuy nhiên, cũng còn ý kiến cho rằng mức phạt tiền tối đa như chính phủ đề xuất chưa đủ tính.
Răn đe, phòng ngừa vi phạm, đồng thời cũng chưa mang tính dài hạn vì khi có biến động trượt giá.
Hoặc khi xuất hiện các hành vi vi phạm mới có tính chất nghiêm trọng hơn trong các lĩnh vực này.
Và đề xuất mức phạt có thể là 50 triệu đồng. Sau khi các đại biểu thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc.
Hội đã biểu quyết đồng ý mức phạt tiền tối đa trong lĩnh vực hoạt động của các tổ chức phi.
Chính phủ nước ngoài là 30 triệu đồng. Trước đó trong buổi sáng, các thành viên Ủy ban Thường vụ.
Quốc hội cũng đã cho ý kiến về một số vấn đề lớn còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật đường sắt sửa đổi.